Sau khi Quốc hội miễn nhiệm Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, ngày hôm nay, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ ký thông báo số 404 về việc thực hiện quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Căn cứ Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, căn cứ luật tổ chức Quốc hội và kết luận của Bộ Chính trị.
Về việc phân công Ủy viên Trung ương Đảng giữ quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội trân trọng thông báo bà Võ Thị Ánh Xuân, Phó Chủ tịch nước, giữ quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cho đến khi Quốc hội bầu ra chủ tịch nước mới.